Từ đêm nay, khối không khí lạnh bắt đầu di chuyển xuống nước ta.
Nhưng đợt không khí lạnh lần này được nhận định là không mạnh.
Nên hầu như chỉ gây mưa rào rải rác cho khu vực đồng bằng.
Tại các tỉnh thuộc khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Về nhiệt độ hôm nay và ngày mai.
Giao động ở mức là 16 đến 25 độ.
Và sau đó sẽ giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Do nằm xa khối không khí lạnh.
Nên trong cả 3 ngày tới.
Tại đây vẫn phổ biến là ít mưa.
Tuy nhiên không khí lạnh vẫn khiến cho nền nhiệt trên khu vực này.
Giảm đi đôi chút.
Với mức nhiệt độ cao nhất trong ngày mai ở ngưỡng là 23 hai mươi sáu độ.
Và sau đó sẽ giảm khoảng từ 1 cho đến 2 độ.
Mỗi ngày tiếp theo đó.
Do cường độ của không khí lạnh mạnh.
Nên thời tiết trong thời đoạn tới.
Tại khu vực Trung Bộ.
Cũng không có sự biến chuyển mạnh mẽ.
Tại các tỉnh thuộc khu vực Bắc Trung Bộ.
Về đêm và sáng sẽ có mưa nhỏ rải rác.
Còn tại các tỉnh từ Quảng Bình.
Đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Về nhiệt độ, tại Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Vẫn chỉ rét nhẹ về đêm và sáng.
Với mức nhiệt là từ 16 đến 26 độ.
Có nơi cao hơn.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Phú Yên.
Cũng chịu tác động của không khí lạnh.
Nhưng chỉ gây mưa rào và rông rải rác.
Phần còn lại từ khu vực Khánh Hòa đến Ninh Thuận, Bình Thuận.
Chỉ có mưa vài nơi với lượng không đáng kể.
Về nền nhiệt độ thì cũng không có quá nhiều sự biến động.
Khi mức nhiệt cao nhất tại đây.
Vẫn dao động trong khoảng là từ 26 đến 29 độ.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới.
Duy trì trạng thái ít mưa.
Ban ngày hầu hết các nơi trời đều có nắng.
Về đêm và sáng tại Tây Nguyên.
Trời rét nhẹ với mức nhiệt ngày đêm.
Trên khu vực là 17 hai mươi tám độ.
Có nơi sẽ còn cao hơn nữa.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong hôm nay cũng như là 3 ngày tới.
Thời tiết tại đây vẫn khá ổn định.
Khi chỉ có mưa vài nơi vào lúc chiều tối.
Ban ngày thì tại khu vực này sẽ có nắng gián đoạn.
Với mức nhiệt trưa chiều là 30 ba mươi ba độ.
Một vài nơi tại khu vực miền Đông của Nam Bộ.
Có thể sấp xỉ ngưỡng là 34 độ.